Đối tượng 180 triệu đồng để lo việc. Tuy nhiên, ngay sau khi nhận được tiền, Lê Thanh Minh đã bỏ trốn. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Thanh Oai, Hà Nội đã xác định và tổ chức bắt giữ đối tượng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Thanh Oai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Lê Thanh Minh và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Một ổ nhóm gồm 4 đối tượng chuyên thuê xe ô tô tự lái, sau đó làm đăng ký giả rồi mang đi cầm cố để chiếm đoạt tài sản đã bị công an tỉnh Thanh Hóa điều tra và phát hiện. Với thủ đoạn này thì đến thời điểm bị bắt giữ, nhóm đối tượng đã chiếm đoạt khoảng 2,5 tỷ đồng. Bốn đối tượng gồm Hoàng Đình Thêu sinh năm 1977, Phạm Đình Sơn sinh năm 1980 đều ở xã Thiệu Tiến, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Vũ Đăng Khoa sinh năm 1982 ở quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội và Lê Văn Quang sinh năm 1984 ở thị trấn Rừng Thông, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Trước đó ngày 20 tháng 8, qua công tác đăng ký quản lý phương tiện, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện hai đối tượng là Hoàng Đình Thêu và Phạm Đình Sơn làm giả hợp đồng công chứng và đăng ký xe ô tô Camry biển kiểm soát 30E 33955. Từ nguồn tin này, ngày 25 tháng 8 năm 2016, Công an huyện Thiệu Hóa đã tiến hành điều tra xác minh. Qua đó đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng là Hoàng Đình Thêu và Phạm Đình
sau khi thuê xe tự lái
Xong thì em có lên trên mạng, tra trên mạng các cái chỗ để là làm giấy tờ giả. Thì sau đó là liên hệ qua mạng, sau đó họ gửi các cái tin nhắn về, họ gửi các cái địa chỉ thì mình đến các cái địa chỉ, họ lấy cái thông tin, đi xe taxi đến họ lấy các cái thông tin xong rồi họ cho địa chỉ là hẹn mấy giờ đứng chỗ nọ chỗ kia có người đi qua cầm và đưa cái bộ hồ sơ trong đó có giấy tờ.
Thì mỗi một bộ là.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng trên khai nhận đã câu kết với Vũ Đăng Khoa và Lê Văn Quang cùng một số đối tượng khác thường xuyên thuê xe ô tô tự lái, sau đó làm đăng ký giả, rồi mang đi cầm cố để chiếm đoạt tài sản.
Chỉ tính từ đầu năm 2014 đến khi bị bắt, các đối tượng này đã thuê 7 xe ô tô của các cửa hàng cho thuê xe tự lái trên địa bàn thành phố Thanh Hóa và thành phố Hà Nội, rồi làm đăng ký xe giả mang đi cầm cố, chiếm đoạt 2,5 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Thiệu Hóa đã thu hồi được 7 chiếc xe ô tô mà các đối tượng này đã mang đi cầm cố cùng nhiều tăng vật của vụ án.
Qua vụ việc này, chúng tôi cũng xin khuyến cáo với các đơn vị, tổ chức cá nhân có ngành nghề kinh doanh đặc biệt như cho vay, thế chấp tài sản cầm cố.
Khi cho vay thế chấp bằng ô tô, xe máy hoặc các phương tiện tương tự thì nên đến phòng cảnh sát giao thông đề nghị tra cứu.
Chúng tôi có đầy đủ hệ thống dữ liệu để trả lời, xác minh một cách chính xác, nhanh chóng và thuận tiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thiệu Hóa đề nghị ai là nạn nhân của ổ nhóm lừa đảo này liên hệ với công an huyện Thiệu Hóa theo số điện thoại 096 671 3368 để cùng phối hợp giải quyết.
Liên quan đến vụ một người đàn ông bị con riêng của vợ đâm chết tại nhà trọ trên đường Liên khu 5, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp Hcm.
Công an quận Bình Tân cho biết đã bắt giữ được đối tượng để điều tra về hành vi giết người.

công an huyện thiệu hóa đề nghị ai là nạn nhân của ổ nhóm lừa đảo này liên hệ với công an huyện thiệu hóa đề nghị ai là nạn nhân của ổ nhóm lừa đảo này liên hệ với công an huyện thiệu hóa đề nghị ai là nạn nhân của ổ nhóm lừa đảo này liên hệ với công an huyện thiệu hóa đề nghị ai là nạn nhân của ổ nhóm lừa đảo này liên hệ với công an huyện thiệu hóa đề nghị ai là nạn nhân của ổ nhóm lừa đảo này liên hệ với công an huyện thiệu hóa đề nghị ai là nạn nhân của ổ nhóm lừa đảo này liên hệ với công an huyện thiệu hóa